Đề đường biên giới Ireland cũng như những tranh cãi liên miên giữa các bên tại Quốc hội Anh. Tổng thống đắc cử Colombia Ivan Duque vừa thông báo về việc áp đặt một số điều kiện mới trong cuộc đối thoại với nhóm quân đội giải phóng quốc gia. Tổng thống đắc cử Duque phản đối việc các cuộc đàm phán với ELN vẫn được tiếp xúc trong khi cuộc xung đột vẫn tiếp diễn.
Ông yêu cầu nhóm vũ trang này cần phải dừng tất cả các hành động bạo lực và tập trung lực lượng dưới sự giám sát của quốc tế.
Theo ông, con đường duy nhất để xây dựng lòng tin với nhân dân Colombia là ELN phải chấm dứt tất cả các hoạt động phạm.
Tội. Ông cũng phản đối việc thành viên của các nhóm vũ trang chống đối được nhận những hình thức ân xá pháp lý và chính trị mà trước đó không phải chịu một án tù tối thiểu nào.
Ngoài ra, Tổng thống đắc cử Duque cũng khẳng định chính phủ mới mong muốn có được một nền hòa bình tin cậy với FARC.
Trong đó bao gồm một số điều chỉnh mới so với thỏa thuận đã ký kết vào năm 2016 trên cơ sở một nền hòa bình giúp gắn kết người dân Colombia. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của